Một thông tin đến từ Trà Vinh, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cầu Ngang, tỉnh Trà Vinh cho biết đang tạm giữ hình sự đối với Trần Vũ Phong, trú tại thành phố Trà Vinh về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó, Phong và một cô gái có quen biết nhau và nảy sinh tình cảm yêu đương, mặc dù cả hai đã có gia đình.
Do không có tiền tiêu xài và mua hàng kinh doanh, Phong đã hỏi mượn cô gái 20 triệu đồng nhưng cô gái đó không đồng ý.
Sau nhiều lần hỏi mượn không thành, Phong đã nhắn tin đe dọa nếu không đưa tiền sẽ tung những hình ảnh video ghi lại cảnh yêu đương của Phong và cô gái đó lên mạng và gửi cho gia đình cô gái.
Khi Phong tới nhận tiền từ cô gái đã bị lực lượng công an bắt giữ.